Lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh phát hiện xe tải có gắn mã QR luồng xanh chở 6 bệnh nhân F0 trong thùng xe qua chốt kiểm dịch.
Người dân cần tỉnh táo trước lời dụ dỗ tham gia tụ tập sinh hoạt hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua hai nghị quyết về Afghanistan và Iraq. Vừa rồi là những thông tin chính mà chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị.
Thưa quý vị, đến trưa ngày hôm nay 18 tháng 9 thì cả nước đã tiêm hơn 33,6 triệu liều vaccine COVID-19.
Trong đó tiêm mũi 1 là khoảng 21,2 triệu người và tiêm đủ hai mũi cho 6,2 triệu người.
Liên quan đến vaccine, Bộ Y tế cũng đã có quyết định số 4471 vào ngày 17 tháng 9 năm 2000.
Về việc phê duyệt có điều kiện vaccine Abdala của Cuba cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Về số người mắc COVID-19 mới trong 24 giờ qua.
Thông tin tổng hợp từ Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Bình cho biết.
Quảng Bình có thêm 49 ca covid mười chín mới, trong đó thì có 4 ca phát hiện ngoài khu vực phong tỏa và 63 ca khỏi bệnh.
Còn tại tỉnh Phú Yên thì ghi nhận 13 ca nhiễm mới SARS-CoV-2.
Toàn tỉnh Đồng Nai ghi nhận thêm 309 ca mắc covid mười chín mới, giảm mạnh nhất trong 2 tháng qua.
Riêng tại thủ đô Hà Nội, số ca mắc Covid 19 vào trưa ngày hôm nay trên địa bàn là 15 trường hợp.
Trong đó thì có 14 ca tại khu cách ly.
Và 1 ca tại cộng đồng.
Chỉ còn ít ngày nữa, thành phố Hà Nội sẽ hết thời gian giãn cách xã hội.
Hiện thành phố đang có những điều chỉnh về biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo hướng linh hoạt, kịp thời, phù hợp với tình hình thực tiễn.
Để kiểm soát tốt dịch bệnh, việc phong tỏa sẽ không tiến hành ở quy mô lớn.
Mà chỉ thực hiện ở quy mô hẹp nhất với các điểm phong tỏa.
Cùng với lực lượng khác, các chiến sĩ công an cơ sở đang ngày đêm bám địa bàn.
Triển khai đồng bộ các biện pháp với mong muốn quyết tâm nhanh chóng khống chế được dịch bệnh.
Ghi nhận trên địa bàn quận Thanh Xuân của thành phố Hà Nội.
Đây là điểm cách ly phong tỏa tại khu phố H9, phường Thanh Xuân Nam, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Với đặc thù là khu dân cư có nhiều ngõ ngách nhỏ, các khu tập thể liền sát nhau.
Ngay khi phát hiện ca f0, các điểm chốt nhỏ đã được thiết lập.
Các chiến sĩ công an phường được phân công nhiệm vụ trực chốt 24 trên 24 giờ.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa tuyên truyền nhắc nhở người dân tuân thủ nghiêm việc cách ly tại nhà.
Tôi cảm thấy rằng là các đồng chí công an trực ở cái chốt này rất là tận tình.
Các đồng chí không quản ngày đêm, không quản mưa gió.
Tức là mấy hôm vừa rồi này là mưa gió rất to.
Nhưng mà có những cái nhà mà người ta gọi đồ ship vào.
Thì các bạn tình nguyện viên các bạn chỉ làm đến khoảng 9 giờ.

Các đồng chí công an này là phải từng người một, từng người một.
Coi như là đưa vào đến tận gia đình. Tôi thấy các đồng chí rất là tận tình.
Mà trong người dân của tổ dân phố chúng tôi cũng lên Zalo bảo.
Cũng nói ở trên Zalo là rất cảm ơn các đồng chí công an.
Vì các đồng chí công an rất gần với dân.
Với quan điểm tuyệt đối không được chủ quan, lơ là và bị động.
Lực lượng công an cơ sở trên địa bàn phường Thanh Xuân Nam đã chia thành nhiều tổ.
hàng ngày đi kiểm tra nhắc nhở các cửa hàng kinh doanh thực hiện nghiêm quy định phòng dịch
Nhắc nhở các cửa hàng kinh doanh thực hiện nghiêm quy định phòng dịch.
Đồng thời phối hợp với tổ tự quản bảo vệ vững chắc các khu phố thuộc vùng xanh.
Những trường hợp mua thuốc về ho, sốt, cảm, hát hơi sổ mũi, đau mỏi người.
Thì được nhân viên là lấy lại thông tin ghi vào tờ khai y tế.
Giấy và gửi lên phòng y tế trước 4 giờ chiều hàng ngày.
Còn những trường hợp như các cụ mua hàng thông dụng bình thường không cầm điện thoại.
Và không quét được mã QR.
Thì nhà thuốc sẽ lấy thông tin và ghi vào sổ.
Các điểm chốt F0 chúng tôi có xây dựng cái sở chỉ huy.
Thì bên đó có lắp các hệ thống camera và phục vụ cho việc là quản lý giám sát từ phía ngoài.
Đồng thời cũng đã đôn đốc nhắc nhở đối với cán bộ chiến sĩ trực chốt bên trong.
Là không thực hiện đúng cái trách nhiệm của mình.
Chúng tôi đã có cái kịp thời để mà chấn chỉnh ngay.
Chúng ta cũng đã làm tốt công tác tuyên truyền.
Người dân, ý thức của người dân đã được nâng cao.
Tự phòng ngừa đến chính mình.
Hiệu quả công tác.
Phòng chống dịch trên địa bàn phường cũng đã có những bước đáng kể.
Ngoài nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Tại các khu phong tỏa, cách ly, các điểm chốt.
Lực lượng công an cơ sở còn hỗ trợ đơn vị y tế trong việc truy vết, đôn đốc.
Yêu cầu người dân đi xét nghiệm sàng lọc và tiêm vaccine covid mười chín.
Quyết tâm không để tiềm ẩn nguy cơ mầm bệnh lây lan trong cộng đồng.
Chúng tôi triển khai cái việc là giữ vững vùng xanh.
Xanh hóa vùng vàng và thu hẹp vùng đỏ.
Lực lượng công an quận đã phối hợp với lực lượng y tế.
Và Ủy ban dân 11 phường.
Tổ chức phong tỏa các khu vực có F0.
Các khu vực cách ly y tế.
Chúng tôi tổ chức củng cố 249 chốt vùng xanh ở trên địa bàn.
Trong đó là bố trí nhiều lực lượng cùng tham gia.
Công an các phường giao cho cán bộ chiến sĩ phụ trách các khu dân cư.
Phụ trách từng con phố, từng ngõ, từng ngách.
Ở trên địa bàn để làm sao kiểm soát tốt.
Không để xảy ra tình trạng là chặt ngoài, lỏng trong.
Những nỗ lực không mệt mỏi của lực lượng công an cơ sở.
Đang góp phần kiểm soát tốt dịch COVID-19 trên địa bàn.
Tuy vậy, dịch bệnh có thể còn diễn biến phức tạp.
Với tinh thần chủ động, lực lượng công an sẽ tiếp tục khẳng định.
Vai trò là lực lượng tuyến đầu.
Phối hợp với các lực lượng chức năng.
Nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Vừa bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Vừa là điểm tựa tinh thần, chỗ dựa vững chắc của nhân dân.
Trong cuộc chiến phòng chống dịch covid mười.
Công an thành phố Sa Đéc của tỉnh Đồng Tháp.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can.
Về hành vi làm giả phiếu xét nghiệm test nhanh covid mười chín.
Nhằm thu lợi bất chính và bán cho người sử dụng để qua chốt kiểm dịch.
Hai đối tượng bị khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú 8 tháng.
Là Trần Hoàng Ý sinh năm 1989 và Tạ Phước Tài sinh năm 1979.
Cùng chú tại thành phố Sa Đéc về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào ngày 3 tháng 8 năm 2021.
Tạ Phước Tài và chị Hà Thị Tuyết Nga sinh năm một nghìn chín trăm.
Cùng chú tại phường Tân Quy Đông thành phố Sa Đéc.
Đã dùng phiếu xét nghiệm covid giả để qua chốt kiểm soát.
Trên tuyến quốc lộ 80, phường 2, thành phố Sa Đéc.
Qua khai thác nhanh, Tài khai nhận đã thuê Trần Hoàng Ý.
Làm giả nhiều phiếu xét nghiệm covid mười chín cho nhiều tài xế của mình.
Để di chuyển qua các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Tại cơ quan công an, Ý thừa nhận đã làm 67 phiếu xét nghiệm giả cho người có nhu cầu.
Vâng, có thể thấy rằng trong thời gian vừa qua.
Thì nhiều đối tượng đã tranh thủ lợi dụng việc các cơ quan đơn vị.
Được phép cấp giấy đi đường cấp cho những người không thuộc đơn vị mình.
Nhằm trục lợi hoặc vận chuyển người từ vùng dịch về các địa phương.
Và mỗi giấy đi đường thường có giá từ vài triệu đồng.
Mới đây thì đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đã triệt phá một đường dây chuyên làm giấy đi đường giả.
Để đưa người dân từ Hà Nội về Nghệ An.
Bất ngờ kiểm tra một chiếc xe đang lưu thông.
Tại khu vực Cống Chèm, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Cơ quan công an phát hiện lái xe đang đón hai người.
Chuẩn bị di chuyển về Nghệ An.
Dù cả ba người có đầy đủ giấy đi đường.
Do công ty vận tải quốc tế Hồng Hà cấp.
Nhưng lái xe lại không phải người của công ty này.
Cũng không biết hai người cùng đi trên xe là ai.
Thấy có dấu hiệu nghi vấn.
Lực lượng chức năng đã đưa nhóm người này về trụ sở để làm rõ.
Tại đây, lái xe đã thừa nhận chở khách để lấy tiền.
Hai hành khách là công dân Nghệ An.
Do muốn về quê nên đã liên hệ với công ty vận tải quốc tế Hồng Hà.
Để được vận chuyển chui qua các chốt kiểm dịch.
Với giá 1 triệu đồng một người.
Toàn bộ giấy đi đường được công ty làm giả.
Mạo danh hành khách là nhân viên công ty để dễ dàng vượt chốt.
Tức là khi em được đưa về đây.
Thì các chú ấy bảo là có liên quan đến những cái việc làm cái giấy tờ đấy.
Thì mình mới biết là mình làm.
Mình không biết là mình không có nhu cầu để làm giả.
Hay là làm như thế nào để vi phạm ạ?
Tiến hành điều tra làm rõ.
Cơ quan công an đã xác định người phụ nữ này.
Đứng đầu đường dây làm giả giấy tờ đi đường.
Để vận chuyển hành khách về quê giữa thời điểm dịch bệnh.
Lợi dụng việc công ty được phép ra đường để vận chuyển hàng thiết yếu.
Người này đã lên mạng tìm kiếm những người có nhu cầu về quê.
Sau đó điền đầy đủ thông tin vào giấy đi đường.
Và đóng dấu của công ty để đưa người vượt chốt.
Dù thực hiện chót lọt nhiều lần.
Nhưng người này vẫn cho rằng.
Mình không trục lợi từ.
Việc làm giả giấy đi đường.
Tôi không bao giờ có cái tư tưởng là cấp giấy đi đường.
Và thu tiền người đi đường đấy cả.
Đấy là chắc chắn.
Nó hoàn toàn nó chỉ là bảo lãnh cho các bạn.
Đấy là người của nhân viên tôi.
Để tôi đưa các bạn về quê thôi.
Ngoài cái chuyến này thì chị Hồng đã tổ chức.
Chót lọt được 3 chuyến với 9 đối tượng.
9 người về quê.
Hiện nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với chị Nguyễn Thị Thu Hồng.
Về cái hành vi làm giả.
Giấy tờ tài liệu của cơ quan tổ chức.
Dù đã có một số trường hợp.
Cấp khống, làm giả giấy đi đường.
Để cấp cho những người không có công việc.
Thiết yếu được ra đường.
Thế nhưng đây là trường hợp đầu tiên.
Tại Hà Nội bị cơ quan chức năng khởi tố.
Bắt tạm giam về hành vi.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo điều 341 Bộ luật hình sự.
Hành vi này có thể bị phạt.
Từ 2 đến 5 năm tù.
Còn tại Kiên Giang.
Lợi dụng việc gắn đèn còi.
Nhãn mác xe cứu thương.
Và giấy điều xe do doanh nghiệp tự cấp.
Hai tài xế đã dùng.
Hai xe ô tô cứu thương của tư nhân.
Chở thuê 5 người từ vùng dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Về quê với giá 13,5 triệu đồng.
Nhưng hành vi gian dối này.
Thì đã không qua mắt được cơ quan chức năng.
Công an huyện Châu Thành.
Của tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định.
Xử phạt hành chính 15 triệu đồng.
Đối với hai tài xế trên là Nguyễn Văn Mi Phúc.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín
Và Đặng Quốc Tiến sinh năm 1995.
Cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Về hành vi không chấp hành các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Cụ thể vào ngày 17 tháng 9.
Lực lượng công an làm nhiệm vụ.
Tại chốt kiểm soát liên ngành số 7 tỉnh Kiên Giang.
Phát hiện hai xe ô tô loại 16 chỗ.
Có gắn đèn còi xe cứu thương.
Trên xe chở bốn người lớn và một trẻ sơ sinh.
Nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Hai tài xế Phúc và Tiến.
Không xuất trình được giấy tờ hợp lệ.
Do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Tài xế Phúc thừa nhận đã nhận trở thuê.
Cho một cặp vợ chồng từ huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh về huyện An Minh.
Của tỉnh Kiên Giang với giá 6 triệu đồng.
Còn Tiến thừa nhận chở cặp vợ chồng.
Và đứa con nhỏ từ thị xã Bến Cát.
Của tỉnh Bình Dương về huyện U Minh Thượng.
Tỉnh Kiên Giang với giá 7,5 triệu đồng.
trước đó vào ngày mười ba tháng chín
Cũng với hành vi chở thuê người từ vùng dịch.
Tiến đã bị công an huyện Đông Hòa của tỉnh Phú Yên.
Lập biên bản xử phạt hành chính về hành vi trên.
Và tạm giữ xe ô tô cùng giấy phép lái xe.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Liên quan đến vụ việc cháu bé 6 tuổi tử vong.
Ở Hà Nội.
Công an quận Bắc Từ Liêm thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với bố của cháu bé là Lê Thành Công.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám
Trú tại phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm.

Phục vụ công tác điều tra.
Tại cơ quan công an.
Bước đầu đối tượng Lê Thành Công thừa nhận.
Khoảng 11 giờ ngày 16 tháng 9.
Có đánh con gái của mình.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày.
Mẹ cháu bé cho cháu ăn cháo và uống một viên panadol.
Thì cháu nôn nhiều nên đưa đến Bệnh viện Nhi Trung ương cấp cứu.
Nhưng khi đến bệnh viện thì bác sĩ xác nhận.
Cháu bé đã tử vong ngoài bệnh viện.
Và báo công an phường Láng Thượng, quận Đống Đa.
Đến lập biên bản ghi nhận vụ việc.
Đến 15 h chiều ngày 17 tháng 9.
Công tác pháp y tử thi đã được cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an quận Bắc Từ Liêm.
Phối hợp với công an phường Láng Thượng, quận Đống Đa hoàn tất.
Đồng thời căn nhà nơi cháu bé.
Cùng gia đình đang sinh sống đã bị niêm phong.
Để phục vụ công tác điều tra.
Ngày 17 tháng 9, cơ quan công an đã triệu tập Lê Thành Công.
Đến để lấy lời khai.
Bước đầu tạm giữ hình sự để làm rõ sự việc.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Là nghi can dùng dao chém nhiều nhát.
Vào đầu người đàn ông ở cùng xóm.
Vì bất ngờ bị kẹp cổ đòi đánh.
Lê Văn Phương, 32 tuổi.
Trú tại thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước.
Đã bị công an thành phố Đồng Xoài.
Phối hợp với công an phường Tân Bình.
Bắt giữ để điều tra về hành vi.
Cố ý gây thương tích.
Nạn nhân được xác định là Kim Hoàng Diệu.
Ba mươi bốn tuổi, trú tại thành phố Đồng Xoài.
Được đưa đi cấp cứu với tình trạng.
Đa chấn thương.
Tại cơ quan công an, Phương khai nhận trước đó khoảng nửa tháng.
Do anh Diệu đi xe máy trong xóm.
Thường hay nẹt bô phóng nhanh trong ngõ nhỏ.
Nên Phương có xuống nhà góp ý.
Vì xóm nhiều trẻ nhỏ.
Đến tối ngày 16 tháng 9, khi Phương đang ở nhà.
Thì Diệu bất ngờ đi vào nhà kẹp cổ đòi đánh.
Do có hơi men nên Phương đã lấy dao chém Diệu.
Gây nhiều thương tích.
Khiến nạn nhân gục xuống đất.
Công an huyện Krông Anna tỉnh Đắk Lắk.
Đã điều tra làm rõ khởi tố một người phụ nữ.
Vì bực tức chồng cũ.
Mà lên mạng YouTube học cách gài bẫy chồng.
Rồi đặt mua ma túy về bỏ vào cốp xe máy.
Để báo cho công an bắt chồng cũ.
Đồng thời khởi tố thêm hai đối tượng có liên quan.
Cụ thể, mặc dù hai người đã ly hôn.
Nhưng vẫn xảy ra mâu thuẫn.
Nên Trần Thị Thúy, 37 tuổi, là vợ cũ của anh Đỗ Văn Ý.
Đã mua ma túy và một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
nhét vào cốp xe máy của anh Ý.
Nhằm trả thù chồng cũ.
Sau đó báo cho công an thị trấn Buôn Chấp.
Huyện Krông Anna là một người đàn ông đi xe máy.
Mang biển kiểm soát.
Đang đi giao ma túy.
Tại cơ quan công an, anh Ý khẳng định.
Số ma túy trên không phải của mình.
Và không biết ai để vào đó.
Công an vào cuộc điều tra thì đã xác định Thúy chính là thủ phạm.
Công an huyện Krông Anna đã khởi tố.
Trần Thị Thúy về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý về hành vi vu khống.
Hai đối tượng bán ma túy cho Thúy.
Cũng bị khởi tố về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Là Võ Minh Trí, 31 tuổi.
Và Vũ Minh Hà, 26 tuổi.
Cùng chú tại huyện Krông.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa phát hiện một nhóm sinh hoạt hội thánh.
Của Đức Chúa Trời Mẹ trái phép.
Có quy mô lớn trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thu giữ nhiều tài liệu có liên quan.
Đây không phải là vụ việc cá biệt.
Bởi trước đó thì truyền hình Công an Nhân dân.
Đã phản ánh nhiều nhóm tự xưng hội thánh.
Của Đức Chúa Trời hay Đức Chúa Trời Mẹ.
Sinh hoạt lén lút và có nhiều hoạt động.
Trái với thuần phong mỹ tục.
Tại nhiều địa phương trên cả nước.
Đáng chú ý có những nhóm tụ tập đông người.
Không chỉ ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Mà còn tiềm ẩn lây lan dịch bệnh covid.
Tụ tập lén lút để hoạt động truyền đạo trái phép.
Lúc lực lượng công an kiểm tra.
Thì không hợp tác, thậm chí chống đối.
Thì hiện nay trên địa bàn tỉnh.
Số đối tượng mà tham gia.
Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ này là khoảng.
giá đồng khoảng là một trăm mười năm người
115 người.
Trong đó là hầu hết.
Số cốt cán tích cực là 2/3.
Là người ngoài địa phương.
Trong đó có số cầm đầu là cũng là người ngoài địa phương.
Hà Nội Bắc vào tham gia.
Lôi kéo người ở địa bàn này tham gia.
Thì người nào mà dùng vũ lực.
Hoặc đe dọa dùng vũ lực.
Hoặc dùng các thủ đoạn khác.
Để ngăn cản hoặc ép buộc người khác.
Thực hiện cái quyền tự do tín ngưỡng.
Tôn giáo theo.
Họ không theo một tôn giáo nào.
Đã bị xử lý kỷ luật hoặc xử phạt.
Vi phạm hành chính về một trong các.
Hành vi này mà còn vi phạm.
Thì mức hình phạt cao nhất.
Sẽ là 1 năm tù.
Đặc biệt là trường hợp.
Phạm tội có tổ chức.
Hoặc là phạm tội từ hai lần trở lên.
Hoặc gây ảnh hưởng xấu đến an ninh.
Trật tự, an toàn xã hội.
Thì có thể bị phạt tù.
Từ 1 đến 3 năm.
Bên cạnh đó thì cái việc mà vi phạm.
Chỉ thị giãn cách.
Nếu mà để lây lan cái dịch bệnh.
Thì có thể bị xử lý hình sự.
Về tội làm lây lan dịch bệnh.
Truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Liên tiếp trong những năm.
Lực lượng công an trên cả nước đã ngăn chặn.
Tuyên truyền nhắc nhở nhiều cá nhân.
Tham gia hội thánh của Đức Chúa Trời.
Hay Đức Chúa Trời Mẹ.
Bởi ngoài trái thuần phong mỹ tục.
Hội nhóm tự xưng này.
Còn chưa được pháp luật thừa nhận.
Và cách thức lôi kéo thành viên cũng hết sức mờ ám.
Khi những thành viên trong hội này.
Luôn giao giảng đứng trên mọi tôn giáo.
Và đức thánh của họ.
Là số một trong toàn vũ trụ này.
Những thành viên trong tổ chức.
Thường chọn các đối tượng để lôi kéo.
Là những người dễ tin, tò mò.
Người có hoàn cảnh éo le, bệnh tật, bế tắc.
Gia đình phản ứng kịch liệt nhưng Kon Tum.
cháu lên cho phá hết bàn thờ
Thấy kể từ ngày đi đến giờ là kinh tế gia đình sa sút rất lớn. Tình cảm.
Trong họ, trong gia đình cũng mất hết. Đẻ con ra 21 năm trời mà đến chờ con lại đền đáp công ơn bố mẹ, nói là bố mẹ không phải là con có, không phải là mẹ bố mẹ của con. Cháu lên cho phá hết bàn thờ, xong em túm túm lại thì phá mới bế mà được ít, còn bát hương chưa kịp bế.
Thông thường những cháu mà đã tham gia vào tà đạo này.
Là có dấu hiệu là.
Không ăn đồ cúng này.
Rồi là không thờ cúng tổ tiên này.
Rồi là có những cái suy nghĩ là nó lệch lạc.
Trong đó là có nhiều cháu.
Là có cái biểu hiện là xem cha mẹ.
Mà khi cha mẹ thờ cúng là xem cha mẹ.
Thậm chí là cha mẹ ngăn cản là đó là thế lực của ma quỷ.
Đồng thời là các cháu có biểu hiện bất thường.
Có những lời nói cử chỉ.
Là trái với bình thường.
Đặc biệt là có một số cháu là có biểu hiện.
Giống như là loạn thần, mất trí.
Tôn giáo ở Việt Nam.
Đều hướng con người.
Tới những cái suy nghĩ và hành động lương thiện.
Tôn trọng những cái phong tục.
Tập quán bản địa.
Khi truyền bá có ý thức.
Xây dựng cộng đồng xã hội yên bình phát triển.
Tuy nhiên thì.
Từ sự việc một thời gian qua.
Có những cái nhóm, có những cái hội.
Truyền đạo cho thấy.
Là xã hội và người dân.
Cần hết sức tỉnh táo.
Trước cái tổ chức.
Hội nhóm mượn danh tôn giáo.
Để truyền bá tà đạo.
Ép buộc người khác.
Có hành vi trái với cái thuần phong mỹ tục.
Đi ngược lại truyền thống văn hóa.
Của dân tộc.
Đây cũng là sự cảnh báo sâu sắc về cái tình trạng mà.
Lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo.
Để trục lợi, vi phạm pháp luật.
Ảnh hưởng tiêu cực đến hạnh phúc gia đình.
Lực lượng công an các tỉnh thành trên cả nước.
Đang chỉ đạo các đơn vị.
Nghiệp vụ, tăng cường công tác.
Nắm tình hình, kịp thời phát hiện.
Đấu tranh ngăn chặn các hoạt động tuyên truyền.
Lôi kéo người dân tham gia.
Vào tổ chức tự xưng Hội Thánh của Đức Chúa Trời.
Hay Hội Thánh của Đức Chúa Trời Mẹ.
Người dân cũng cần tỉnh táo trước những luận điệu.
Mà các nhóm này giao giảng.
Để lôi kéo, dụ lừa người dân tham gia.
Kim Thảo xin kính chào quý vị.
Đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Kính thưa quý vị.
Chiều ngày 17 tháng 9.
Công an huyện Đông Hải, Bạc Liêu.
Đột kích triệt phá trường gà với quy mô lớn.
Do đối tượng Nguyễn Văn Hoàng, 36 tuổi.
Ở xã An Trạch A tổ chức.
Và thời điểm trên thì có đến cả trăm người.
Đang tham gia sát phạt.
Tụ điểm cờ bạc này.
Có người cảnh giới rất cao, công an huyện Đông Hải đã từng triệt phá tụ điểm này do người khác đứng ra tổ chức.
Đến nay Nguyễn Văn Hoàng tiếp tục lôi kéo người dân đến tham gia.
Gây bức xúc và làm mất an ninh trật tự tại địa phương.
Trước khi tấn công triệt phá trường gà, số đối tượng tham gia có gần 100 người.
Khi lực lượng công an phát lệnh tấn công thì các đối tượng chạy toán loạn vào địa hình phức tạp.
Nên lực lượng bắt giữ được 13 người để tiếp tục điều tra mở rộng.
Tăng vật thu giữ gồm có ba con gà trống, ba cặp cửa sắt, 8 điện thoại di động.
Trên 15.600.000 đồng tiền mặt và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng bị bắt thừa nhận.
Hành vi cờ bạc ăn tiền theo hình thức đá gà.
Công an huyện Đông Hải kiến nghị Ủy ban nhân dân huyện ra quyết định xử phạt.
Mỗi đối tượng 15 triệu đồng, đồng thời tiếp tục xác định hành vi vi phạm của từng đối tượng.
Để đưa ra hình thức xử lý thích đáng.
Trong bối cảnh tình hình lây lan dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Mới đây thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại nhà xe Đăng Nhân ở xã Quảng Sơn, huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Sơn, từ ngày 1 đến ngày 10 tháng 9.
Hai tài xế của nhà xe Đăng Nhân điều khiển xe ô tô chở khách biển kiểm soát 51B 23800.
chở hàng hóa từ huyện Ninh Sơn vào thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại.
Đến chiều ngày 10 tháng 9, qua xét nghiệm PCR, cả hai tài xế này đều cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, trong quá trình từ tp hcm về địa phương, hai tài xế này đã không tuân thủ nghiêm nguyên tắc 5K.
Và dẫn đến làm lây lan dịch bệnh cho một số người khác tại xã Quảng Sơn.
Bên cạnh đó, cơ quan công an xác định hai lái xe và nhà xe Đăng Nhân đã chuyển xe vận tải hành khách.
Vào mục đích vận chuyển hàng hóa, vi phạm quy định về phòng chống dịch trong hoạt động vận tải hàng hóa.
Dẫn đến dịch bệnh lây lan ra cộng đồng. Hiện tại hai tài xế đang được đưa vào công tác khám chữa bệnh.
Đây là vụ án thứ tư được khởi tố liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tại địa bàn tỉnh Ninh Thuận kể từ đợt dịch thứ tư bùng phát cho đến nay.
Trong sáng nay, Công an quận Ninh Kiều, Công an thành phố Cần Thơ đã khẩn trương hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật vụ việc đối tượng dùng dao tấn công lực lượng công an.
Theo đó, vào khoảng 2 giờ 30 phút ngày 18 tháng 9, nhận được tin báo của nhân dân có đối tượng uống rượu say.
Và đang gây rối tại khu vực.
Nguyễn Công Tính, cảnh sát khu vực 5 công an phường Tân An cùng lực lượng bảo vệ dân phố của phường.
Đến hiện trường để xử lý.
Khi lực lượng này vừa đến đầu hẻm 112 đường Nguyễn Thị Minh Khai thì thấy Quách Thái.
Sinh năm 1979, đang tạm trú số 112 9 đường Nguyễn Thị Minh Khai, là đối tượng được nhân dân phản ánh.
Đang la lối lớn tiếng và gây ồn ào tại đây.
Trên tay Thái cầm một con dao và đe dọa tấn công mọi người xung quanh.
Đại úy Nguyễn Công Tính yêu cầu đối tượng bỏ dao xuống thì bất ngờ bị Thái nhào vào, dùng dao đâm vào cổ đồng chí Tính.
Cùng lúc đó, lực lượng bảo vệ dân phố kịp thời dùng gậy cao su đánh rứt dao và trấn áp ngay đối tượng đưa về phường xử lý.
Đại úy Nguyễn Công Tính bị thương ở vùng cổ, sau khi được cấp cứu bệnh viện 121 hiện sức khỏe đã ổn định.
Lực lượng cảnh sát giao thông tại tp Hcm vừa liên tiếp phát hiện xe tải có gắn mã QR luồng xanh.
Vi phạm pháp luật trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách xã hội.
Trong đó thì có xe tải chở 6 bệnh nhân F0 trong thùng xe và đang trên đường từ bệnh viện về nhà điều trị.
Tại chốt kiểm soát trên quốc lộ 1A thuộc địa phận thành phố Thủ Đức, giáp ranh với tỉnh Bình Dương.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông Bình Triệu phát hiện xe tải có mã nhận diện luồng xanh.
Mang biển số 61L 01601 có dấu hiệu khả nghi nên yêu cầu dừng xe.
Qua kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện.
Trong thùng xe tải có 6 người là F cùng nhiều đồ đạc tư trang.
Làm việc với cơ quan chức năng, tài xế khai báo những người này vừa hoàn thành cách ly tập trung.
Tại một cơ sở cách ly trên địa bàn phường An Bình nhờ trở về địa phương để khai báo y tế.
Cùng ngày, tại chân cầu vượt Bình Phước, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện xe tải chở hơn 40 con dê sống.
Tài xế không xuất trình được giấy kiểm dịch của cơ.
Và chỉ xét nghiệm 100% dân cư vùng đỏ phạm vi hẹp nhất này.
Bộ Y tế sẽ cùng với tỉnh Kiên Giang làm lại kế hoạch xét nghiệm, kế hoạch phòng chống dịch bệnh.
Hướng dẫn lại cách đánh giá báo cáo số liệu cho sát với thực tế.
Và kế hoạch này phấn đấu đến hết ngày 25 tháng 9, Kiên Giang sẽ kiểm soát được dịch.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch và ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Hàng trăm khu vực có F0, F1 trên địa bàn thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu phải phong tỏa cách ly y tế.
Cùng với việc tập trung thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Và thành phố Bạc Liêu còn quan tâm đến công tác chăm lo cho cuộc sống của người dân.
Ở các khu vực bị phong tỏa, đảm bảo không ai bị thiếu ăn, không một ai bị bỏ lại phía sau.
Khu vực bị phong tỏa tại khóm 8 phường 5 có 25 hộ dân.
Mặc dù bị phong tỏa, nhưng các hộ dân ở đây vẫn được đảm bảo có đầy đủ lương thực thực phẩm.
Ngoài việc thành lập tổ đi chợ hộ, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố và phường cũng thường xuyên đến trao.
Các loại nhu yếu phẩm phục vụ cho cuộc sống hàng ngày.
Nhờ vậy mà người dân trong khu vực bị phong tỏa yên tâm thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Lực từ các mạnh thường quân, các cơ sở tôn giáo trên địa bàn của thành phố và một số cái câu lạc bộ rồi tổ nhóm mà làm từ thiện là để vận động, để hỗ trợ người dân của mình trong khu phong tỏa từ gạo rồi rau củ quả cho đến nhu yếu phẩm các thứ, để có thể là để cho người dân ở trong các khu phong tỏa thì cơ bản là không phải thiếu thốn về lương thực thực phẩm.
Nhằm hỗ trợ những hộ dân đang trong khu phong tỏa mua lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm và dược phẩm sử dụng hàng ngày.
Trong thời gian qua, Hội Liên hiệp Phụ nữ các phường xã thực hiện có hiệu quả mô hình tổ phụ nữ đi chợ hộ.
Giúp phụ nữ và người dân yên tâm chấp hành tốt các quy định trong khu vực cách ly y tế.
Không chỉ trong các khu phong tỏa mà khi thành phố thực hiện chỉ thị 16 hạn chế đi lại.
Nhiều người dân vẫn có đầy đủ các vật phẩm mình cần nhờ lực lượng đi chợ hộ.
Khi nhận được quyết định phong tỏa cách ly y tế, không ít hộ dân cảm thấy chút lo lắng.
Tuy nhiên, được sự hướng dẫn giúp đỡ của chính quyền địa phương.
Nhất là quan tâm động viên.
Và cung cấp lương thực thực phẩm thuốc men thì người dân đã yên tâm.
Ngoài các suất nhu yếu phẩm mà thành phố vận động được.
Cùng với xuất quỹ phòng chống Covid-19, quỹ an sinh xã hội của địa phương.
Trong thời gian thực hiện phong tỏa cách ly y tế toàn thành phố.
Người dân trong các khu vực bị phong tỏa còn được tỉnh hỗ trợ 850 suất an sinh xã hội.
Với cái nguồn lực có hạn thì cũng sẽ có trường hợp là hộ khó khăn.
Chưa nhận được những cái nguồn hỗ trợ hoặc là sẽ có trường hợp là thành phố chưa nắm.
Hết được những cái hộ khó khăn trong dân.
Do đó thì thành phố cũng rất mong những người mà chưa được còn khó khăn mà chưa được nhận á.
Thì có vấn đề gặp khó khăn trong cuộc sống và đặc biệt là lương thực thực phẩm.
Thì cứ gọi điện thoại trực tiếp cho Chủ tịch Ủy ban Mặt trận thành phố.
thông qua số điện thoại chín trăm mười tám chín trăm tám mươi bảy một trăm năm mươi hai
thì những ý kiến phản ảnh của bà con sẽ được ghi nhận và mặt trận sẽ tranh thủ
để có nguồn hỗ trợ về chúng mình
Với sự quan tâm kịp thời của các cấp các ngành cùng những tấm lòng tương thân tương ái.
Đã đảm bảo đời sống cho nhân dân ở vùng dịch.
Dù mọi sinh hoạt có phần hạn chế và hơi gò bó, nhưng người dân tại khu vực phong tỏa.
Trên địa bàn thành phố Bạc Liêu vẫn đang hàng ngày thực hiện tốt các biện pháp phòng dịch.
Với họ, chính sự quan tâm tạo điều kiện của các cấp chính quyền và sự chia sẻ.
Của cộng đồng xã hội để giúp họ thêm an tâm để chống dịch.
Khi dịch bệnh Covid bùng phát kéo dài thì các chuyến bay tàu cao tốc đi và đến đảo Phú Quốc, Kiên Giang.
Đã tạm dừng, từ đó thì có rất nhiều du khách và người dân bị mắc kẹt tại đây.
Ngoài việc kêu gọi các khách sạn nhà nghỉ giảm giá tiền phòng.
Thì thành phố Phú Quốc đang rà soát và cũng như là lên kế hoạch cũng như là đề xuất phương án hỗ trợ các trường hợp trên.
Để được về với đất liền khi mà có chủ trương cho phép các đối tượng.
Cũng như là nối lại các chuyến bay và tàu cao tốc.
Đã gần 2 tháng nay, du khách này mắc kẹt.
Tại đảo. Chị cho biết rất vui mừng khi nhận được thông tin được chính quyền hỗ trợ lập danh sách.
Chuẩn bị các điều kiện cần thiết để sớm được về nhà ở thành phố Hồ Chí Minh. Và sau khi nhận được thông.
Tin thì em cảm thấy rất là vui mừng, rất là cảm ơn chính quyền đã tạo điều kiện hết sức cho khách du lịch ở đây. Em cảm thấy rất là may mắn bởi vì trong thời gian này mình được tạm trú ở Phú Quốc, bởi vì Phú Quốc như tất cả mọi người đều biết là cũng rất là thời điểm này rất là yên bình, an toàn. Sau khi trở về thành phố thì chắc chắn là em sẽ rất là nhớ nơi này và cảm ơn Phú Quốc và cảm ơn tất cả mọi người ở đây rất là nhiều ạ.
Hiện Phú Quốc có hơn 3.000 người tại các tỉnh thành phố mắc kẹt lại đảo với nhiều lý do khác nhau.
Như đi du lịch, thăm người thân hoặc đi công tác.
Với những trường hợp này, thành phố đã có phương án hỗ trợ, kiến nghị đề xuất tỉnh Kiên Giang.
Cục Hàng không mở các chuyến bay đưa về nếu như có nhu cầu.
Hiện nay thì Ủy ban thành phố Phú Quốc cũng đã có công văn chỉ đạo cho các cơ sở lưu trú.
Thống kê danh sách của tất cả các khách ở các khu resort, khu nghỉ dưỡng, các khách sạn đó.
Thì có ai có nhu cầu về thành phố Hồ Chí Minh hay là về Hà Nội thì lên cái danh sách cụ thể.
Để Ủy ban thành phố có cái kiến nghị đề xuất với tỉnh và đề xuất với cục hàng không.
Tổ chức những chuyến bay để đưa họ về nếu như họ có yêu cầu.
Bên cạnh đó thì Ủy ban Nhân dân thành phố Phú Quốc cũng đã có làm việc với Hội Du lịch Phú Quốc.

Khu nghỉ dưỡng có cái chính sách, có cái hỗ trợ tốt nhất.
Cho những cái du khách họ đang còn kẹt lại ở đây, kể cả cái việc xem xét rồi tiêm ngừa vaccine cho họ.
Thành phố cũng kêu gọi giảm tiền thuê khách sạn, chính sách tiêm vaccine cho người dân.
Nếu họ có nhu cầu. Hiện nay tại các khu nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà trọ giảm giá.
Có nơi lên đến 60% tiền phòng. Chính quyền địa phương khuyến khích người dân.
Lao động phổ thông ở các tỉnh nên ở lại đảo vì các tỉnh còn đang giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16. Trước đó, Phú Quốc cũng đã tổ chức đưa 6 công dân Pháp.
Rời đảo về đất liền để ra sân bay về nước.